Trong hai ngày 25 và 26 tháng 2, tại thành phố Hồ Chí Minh, Học viện Ngoại giao phối hợp với Câu lạc bộ Thảo luận Quốc tế Vandai.
Tổ chức hội thảo Việt Nga với chủ đề Hợp tác quốc tế trong một thế giới biến động.
Tham dự có Thứ trưởng Thường trực Bộ Ngoại giao Bùi Thanh Sơn, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Đại sứ Nga tại Việt Nam Konstantin Vnukov và Tổng lãnh sự Nga tại thành phố.
Hồ Chí Minh. Hội thảo diễn ra trong bối cảnh năm 2019, hai nước có nhiều hoạt động kỷ niệm 25 năm ký kết hiệp ước.
về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị việt nga và bảy mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước một nghìn chín trăm năm mươi hai nghìn hai mươi
Hội thảo còn có sự tham dự của 60 đại biểu, khách mời tham dự, trong đó có khoảng 20 chuyên gia.
Học giả của Nga, 40 học giả và đại biểu Việt Nam và hơn 50 phóng viên của Việt Nam và Nga tham dự.
Với 18 bài phát biểu và tham luận, hội thảo chia thành 3 phiên theo các chủ đề.
Vấn đề an ninh ở khu vực châu Á, thách thức và cơ hội, hợp tác đa phương tại châu Á và lục địa Á-Âu.
Triển vọng quan hệ Việt Nam Nga sau năm 2000.
Nội dung thảo luận đánh giá trở ngại đối với xu thế toàn cầu hóa, sự trỗi dậy của chủ nghĩa bảo hộ.
Và xu thế chống lại hợp tác thương mại đa phương đang làm suy giảm vai trò của các khuôn khổ và thể chế hợp tác quốc tế.
Vấn đề an ninh khu vực, hợp tác song phương. Nhiều ý kiến cho rằng hai nước Việt Nga có nhiều cơ hội hợp tác trong thời gian tới.
Đặc biệt trong lĩnh vực kinh tế, coi đó là nền tảng để thúc đẩy các mối quan hệ khác.
Hợp tác Việt Nam-Nga trong khuôn khổ hợp tác ASEAN cũng sẽ là một lực đẩy tiềm năng để đóng góp vào hòa bình, ổn định khu vực.